Liên quan đến vụ ẩu đả giữa hai nhóm thanh niên làm hai người chết và hai người bị thương tại Nghệ An.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An đã phối hợp với các lực lượng liên quan.
Truy bắt thành công Lữ Văn Khánh, sinh năm 2003, trú tại huyện Quỳ Châu.
Cơ quan chức năng xác định Lữ Văn Khánh là người đã dùng dao nhọn đâm làm hai người chết và hai người bị thương.
Sau khi gây án, Khánh đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Lực lượng công an đã lần theo dấu vết và bắt giữ được đối tượng này khi đang trốn tại xã Châu Bính, huyện Quỳ Châu.
Bước đầu tại cơ quan điều tra, Lữ Văn Khánh và một số đối tượng liên quan đã khai nhận hành vi của mình.
Vụ ẩu đả xảy ra vào khoảng 2 giờ 30 phút sáng nay tại đầu cầu treo Châu Hội giữa hai nhóm thanh niên.
gồm bảy người ở xã châu hội và năm người ở xã châu nga